Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 7 tp Hồ Chí Minh đang mở rộng điều tra đối với nhóm côn đồ đập phá.
Tại một quán nhậu trên địa bàn quận 7 sau khi bắt giữ được hai đối tượng trong nhóm có tàng trữ hai khẩu súng và nhiều viên đạn.
Công an quận 7 tp Hcm đã lấy lời khai của Vũ Đức Hoàng và Lê Văn Tuấn để điều tra nguyên nhân vụ đập phá quán nhậu tại phường Tân Quy.
Đây là hai nghi phạm cầm đầu vụ đập phá quán nhậu vào tối ngày 28 tháng 11.
Sau khi gây án, nhóm này đi ô tô đến Kiên Giang để tiếp tục đòi nợ thuê cho một người khác.
Lực lượng chức năng phát hiện Hoàng và Tuấn đang hát karaoke cùng hai người khác nên ập vào bắt giữ.
Thời điểm bị bắt, Hoàng mang theo một khẩu súng và 6 viên đạn, Tuấn giấu trong người một khẩu súng và 8 viên đạn.
Kiểm tra xe ô tô của hai nghi phạm phát hiện 4 mã tấu và 3 bịch ni lông nghi là ma túy.